bộ trưởng tô lâm cũng đề nghị ủy ban thứ vụ quốc hội bổ sung hai dự án luật vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh
Sáng ngày 15 tháng 7, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Đồng Nai về công tác phối hợp lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo cụ thể hóa, triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trọng tâm là thực hiện phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.

Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí thứ trưởng.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, liên hoan được tổ chức nhằm khắc họa đậm nét, ca ngợi bản chất cách mạng, truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.

Đồng thời cần tập trung nguồn lực, chủ động hỗ trợ tối đa cho các đơn vị chức năng triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ các đề án, dự án đã và đang thực hiện.
Đặc biệt, khẩn trương tham mưu và triển khai hiệu quả kế hoạch của Bộ Công an trong 6 tháng cuối năm, trong đó có nhiệm vụ tăng cường ứng dụng phát triển công nghệ thông tin và đảm bảo an ninh, an toàn thông tin, phục vụ công tác công an trong tình hình mới.
đặc biệt khẩn trương tham mưu và triển khai hiệu quả kế hoạch của bộ công an trong sáu tháng cuối năm trong đó có nhiệm vụ tăng cường ứng dụng phát triển công nghệ thông tin phục vụ công tác công an trong tình hình mới